Lực lượng công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bất ngờ kiểm tra căn hộ ở tầng 7 khu 2 trung cư Sơn An, phát hiện 22 đối tượng, trong đó có 11 nữ, 11 nam đang đánh bài ăn tiền bằng hình thức lắc tài xỉu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai bộ dụng cụ lắc tài xỉu cùng hơn 380 triệu đồng cùng 200 euro.
Sau khi lập biên bản, toàn bộ các đối tượng đã được đưa về trụ sở công an thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra làm rõ.